Dịch bệnh lần này. Bên cạnh những nơi cách ly tập trung là doanh trại quân đội, thì trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vẫn có những nơi cách ly nằm ngay tại địa bàn dân cư. Điều ấy bắt buộc công an các đơn vị địa phương phải có kế hoạch và biện pháp bảo vệ phù hợp, vừa đảm bảo an toàn nhưng không gây xáo trộn sinh hoạt của người dân.
Mặc dù phải thực thi nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an thành phố đều lấy đó là vinh dự, trách nhiệm lớn lao trước chính quyền và nhân dân. Tinh thần là cán bộ chiến sĩ công an cũng sẵn sàng làm bất cứ nhiệm vụ gì thì phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như là.
Trước đó vào sáng ngày 11 tháng 3, Công an huyện Tri Tôn phát hiện tài khoản Facebook cá nhân có tên Neang Sokpa đăng tải nội dung Tri Tôn đã có hơn 50 vụ nhiễm corona rồi, hoang mang quá.
Nội dung thông tin đăng tải của trang Facebook đã nhanh chóng thu hút nhiều lượt quan tâm, chia sẻ, gây tâm lý hoang mang lo lắng đối với người dân địa phương.
Lực lượng công an huyện Tri Tôn đã tiến hành xác minh và xác định chủ tài khoản Facebook cá nhân trên và mời đến làm việc.
Tại cơ quan công an, người này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công an huyện Tri Tôn cũng buộc người này gỡ bỏ nội dung trên Facebook.

Cho đến ngày hôm nay, 14 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã xác nhận trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vẫn chưa có trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Công tác phòng ngừa vẫn được triển khai quyết liệt và các lực lượng chức năng vẫn tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp.
Tung thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh trên không gian mạng, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Thời gian qua, hoạt động phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã được cả hệ thống chính trị triển khai thực hiện quyết liệt, người dân tham gia tích cực.
Hiện tại chỉ có những trường hợp nghi nhiễm vì trong lịch trình đi lại có tiếp xúc mức độ gián tiếp F2, F3 với người nhiễm covid 19.
Tất cả đã được cách ly theo dõi, lấy mẫu xét nghiệm. Đến nay chưa có trường hợp nào dương tính với covid.
công tác phòng ngừa vẫn được triển khai quyết liệt và các lực lượng chức năng vẫn tăng cường kiểm tra phát hiện xử lý nghiêm những trường hợp
Là chưa có cái ca nào dương tính với bệnh Covid-19. Trước cái tình hình bệnh dịch như thế này thì nếu như không có việc cần thiết thì là không nên tập trung đông người rồi hoặc là đi ra khỏi khỏi tỉnh hoặc là đi nước ngoài, đặc biệt là những vùng có dịch.
Và một cái điểm nữa cần lưu ý là thường xuyên rửa tay bằng xà bông, đeo khẩu trang khi mà đi trên những tàu xe hoặc là tiếp xúc với chỗ đông người mà nghi là có bệnh thì chúng ta cũng nên tự bảo vệ mình.
Đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Xử lý 12 trường hợp vào trang Facebook cá nhân đăng tải, chia sẻ nhiều thông tin sai sự thật. Tất cả những bài viết này đều cho rằng dịch COVID-19 đã xuất hiện tại Đắk Lắk và có người nhiễm nên đã gây tâm lý hoang mang, lo lắng trong nhân dân.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan nhanh chóng vào cuộc xác minh và xử lý.